Thưa quý vị, vào sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức phiên họp khẩn về tình hình Trung Đông.
Trọng tâm là cuộc tấn công của Iran nhằm vào Israel trong đêm ngày 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4.
Phiên họp được thực hiện theo thư yêu cầu mà Israel gửi tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Giống như những căng thẳng trên thực địa, cuộc họp mới nhất của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã chứng kiến màn đáp trả lẫn nhau.
Từ các nhà ngoại giao Iran và Israel. Đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc nhấn mạnh Iran phải bị ngăn chặn trước khi đẩy thế giới.
Đến điểm không thể quay lại, đến một cuộc chiến tranh khu vực có thể leo thang thành chiến tranh thế giới.
Đáng buồn, đã không có hành động nào được thực hiện và thế giới đã chứng kiến một sự leo thang chưa từng có vào đêm qua.
Đó là bằng chứng rõ ràng nhất cho những điều tồi tệ sẽ xảy ra khi các cảnh báo lâu nay không được ngó ngàng tới.
đáp lại đại sứ israel đã chứng kiến một sự leo thang chưa từng có vào đêm qua
Đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc một lần nữa nhắc lại, đợt tấn công của nước này hoàn toàn là thực hiện quyền tự vệ vốn có.
Quy định trong Điều 51 Hiến chương Liên Hợp Quốc và được luật pháp quốc tế công nhận.
Tehran nhấn mạnh một hành động quân sự như vậy đáng lẽ đã không xảy ra nếu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Có động thái cứng rắn hơn khi Israel tấn công khu phức hợp đại sứ quán của nước này tại Syria 2 tuần trước.
Chúng tôi kêu gọi Hội đồng Bảo an lên án mạnh mẽ hành động tội ác của Israel, thực hiện các biện pháp nhanh chóng và quyết đoán.
Nhằm đưa thủ phạm ra trước công lý, ngăn chặn các hành động tương tự nhằm vào các cơ quan ngoại giao của bất kỳ quốc gia nào.
Nhưng đáng tiếc, Hội đồng Bảo an lại thất bại trong nhiệm vụ duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Cũng liên quan đến quan điểm này, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cho rằng Hội đồng Bảo an đã sử dụng tiêu chuẩn kép.
Khi không triệu tập cuộc họp sau cuộc tấn công của Israel vào tòa nhà lãnh sự Iran tại Damas của Syria.
Cũng như các cuộc tấn công thường xuyên của Israel vào Syria và Liban.
Nếu Hội đồng Bảo an tiếp tục không hành động về những vấn đề như vậy.
Such things will continue unnoticed, then your appeals to restraint by all parties, which we share, can become futile. Thì lời kêu gọi kiềm chế của tất cả các bên có thể trở nên vô ích.
Trước những lời cảnh báo từ Mỹ rằng nếu Iran hoặc các lực lượng ủy nhiệm của nước này có hành động chống lại Mỹ.
Hoặc có thêm hành động chống lại Israel, Iran sẽ phải chịu trách nhiệm.
Phía Iran cũng tuyên bố nước này không có ý định xung đột quân sự với Mỹ trong khu vực.
Nhưng nếu Washington bắt đầu một hoạt động quân sự gây thiệt hại.
Tới các lợi ích an ninh và người dân Iran.
Thì Tehran sẽ sử dụng quyền vốn có của mình để đáp trả tương xứng.
Trước những diễn biến căng thẳng cả trên thực địa và bàn ngoại giao.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã nhấn mạnh tinh thần chung.
Là các bên phải hết sức kiềm chế, tránh bất kỳ hành động nào có thể dẫn tới.
Những cuộc đối đầu quân sự quy mô lớn trên nhiều mặt trận ở Trung Đông.
Bởi đối tượng gánh chịu tổn thương nặng nề nhất chính là thường dân vô tội.